Trong tâm thức mỗi người Việt Nam, Cuba không chỉ là quốc gia anh em với tình cảm đoàn kết gắn bó thủy chung.
Mà còn là quốc đảo được ví như hòn ngọc giữa biển xanh Caribe quyến rũ.
Tuy nhiên, số lượng du khách Việt Nam tới đây vẫn còn rất khiêm tốn so với tiềm năng.
Do khoảng cách địa lý xa xôi, hành trình chưa thuận tiện, chi phí còn khá đắt.
Thông tin du lịch Cuba chưa thực sự đến gần và phổ biến rộng rãi với du khách Việt Nam.
Nắm bắt được thực tế đó, Hà Nội Tourist phối hợp với Đại sứ quán Cuba tại Hà Nội.
Và hãng hàng không Nga Aeroflot tổ chức ngày hội du lịch Cuba tại Hà Nội từ ngày 26 đến ngày 30 tháng 3.
Nhằm giúp du khách hiểu rõ hơn về thiên nhiên, đất nước, con người, văn hóa và du lịch Cuba.
Trong ngày hội, mọi người đến đây được đắm mình trong không gian trưng bày.
Mang đậm bản sắc của đất nước đào lửa đào say châu Mỹ Latin.
Hôm nay tôi rất vui được giới thiệu vẻ đẹp của Cuba.
Cũng như những điểm đến hấp dẫn của đất nước tôi.
Từ đầu năm đến mùng 3 tháng 3, Cuba đã đón hơn 1 triệu lượt khách quốc tế.
Năm ngoái, chúng tôi đón hơn 4,7 triệu lượt khách quốc tế.
Con số này sẽ tiếp tục tăng lên, chứng tỏ sự tăng trưởng tốt của ngành du lịch Cuba.
Năm nay, chúng tôi tổ chức hội chợ du lịch quốc tế vào ngày 6 đến 11 tháng 5.
Để xúc tiến du lịch và tạo cơ hội giao lưu với các doanh nghiệp từ các quốc gia khác.
Với sự tham gia tích cực của Cuba và Việt Nam.
Hy vọng rằng sự hợp tác này sẽ tạo cho du khách một sản phẩm dịch vụ có chất lượng cao.
Với giá thành hợp lý.
Để thuận tiện, ban tổ chức đã đưa ra nhiều ngày khởi hành hàng tháng.
Cho khách hàng lựa chọn bắt đầu từ tháng 5.
Dù được ví là nhịp cầu đến hai quốc gia, hai điểm đến xa xôi.
Sản phẩm đang có giá 81.990.000 đồng một khách.